Quy trình tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ của cảnh sát giao thông.
Quy trình tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm hành chính trên đường cao tốc của cảnh sát giao thông.
Quy định về công tác đào tạo, sát hạch, cấp, quản lý giấy phép lái xe trong công an nhân dân.
Quy định về trang bị phương tiện phòng cháy chữa cháy đối với phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Quyết định của Giám đốc Công an tỉnh về ban hành quy định phân công, phân cấp công tác điều tra, kiểm soát, xử lý vi phạm, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường bộ tỉnh Nghệ An.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Qua công tác tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm trong quý 1 năm 2016 trên địa bàn tp Hcm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã lập biên bản xử lý hơn 127.000 trường hợp vi phạm, tăng 3.000 trường hợp so với cùng kỳ năm trước.
Trong quý 1 năm 2016, phòng đã duy trì ổn định tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Tiếp tục kéo giảm tai nạn giao thông trên cả ba mặt về số vụ, số người chết, số người bị thương.
So với quý 1 năm 2015, số vụ đã giảm 2 vụ, số người chết giảm 10 người, số người bị thương giảm 8 người, không để xảy ra ùn tắc giao thông trên 30 phút.
Qua công tác tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm, Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp Hcm.
Cũng thực hiện hơn 97.000 quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, nộp kho bạc nhà nước với số tiền hơn 52 tỷ đồng.
Và trước tình hình đó, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Nguyễn Xuân Anh đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân thành phố và các đơn vị liên quan chấn chỉnh hoạt động của các phương tiện trên địa bàn, nhất là đối với loại xe ben, xe tải, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông tăng cường tuần tra kiểm soát chặt chẽ hoạt động vận tải đất đá, kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Sở Giao thông Vận tải đã lắp đặt các camera giám sát hành trình, thu gọn bùng binh đường Cách mạng Tháng 8, Nguyễn Hữu Thọ.
Tại các tuyến đường trọng yếu trên địa bàn quận Cẩm Lệ như Cách mạng Tháng 8, Nguyễn Hữu Thọ, đường dẫn lên cầu Nguyễn Tri Phương, đường Trường Sơn, lực lượng chức năng đã lắp biển báo tốc độ tối đa cho phép là 30 km/h và 40 km/h.
Tổng cộng có khoảng 20 biển báo đã được lắp đặt. Việc lắp đặt biển báo hạn chế tốc độ là cần thiết và cấp bách trong bối cảnh lưu lượng xe ben, xe tải chạy qua địa bàn quá lớn, nhiều vụ tai nạn chết người đã xảy ra.
Và đặc biệt từ ngày 6 tháng 3 đến nay, một tổ tuần tra gồm cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông và công an quận đã được lập, chia làm 4 ca, tuần tra 24 trên 24 giờ trên các tuyến đường trọng yếu.
Và hiện nay người đi bộ cũng phải chấp hành đi đúng phần vạch kẻ đường để không vi phạm luật giao thông.
Vâng, có thể thấy rằng vạch sơn kẻ đường có vai trò không nhỏ đối với trật tự giao thông đô thị.
Vậy nếu những vạch sơn kẻ đường này bị mờ hoặc mất đi thì tình hình giao thông sẽ bị ảnh hưởng như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên Hồng Quang tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An về vấn đề này.
Ngã tư đường Lê Mao nối dài với đường Trần Phú.
Đây là một trong các giao lộ có lưu lượng người tham gia giao thông đông.
Thế nhưng tại ngã tư giao lộ này, toàn bộ hệ thống vạch sơn kẻ đường chỉ dẫn giao thông đã bị mất tác dụng.
Đặc biệt, các vạch sơn phần đường dành cho người đi bộ sang đường khi đèn đỏ bị mất hẳn nên người đi bộ qua đường rất lộn xộn.
Bọn tôi đi qua đường này thì cái chỗ vạch sơn này là không có.
Bọn tôi đi là theo cái nghĩ đoàn đó là có độ an toàn, nghĩ đoàn là an toàn.
Nên dập mũi của hai đầu đường thì bọn tôi đi vào được chỗ ấy thôi.
Đường bùn, đường đầu kia ngồi một đường này có thì đề nghị là bên chỗ giao thông là cho hai chỗ là hai cái vạch sơn cho người đi bộ.
Dành cho người đi bộ qua đường á.
Hiện nay ở nhiều ngã tư giao lộ và trên hầu hết các tuyến đường của thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Hệ thống vạch sơn kẻ đường chỉ dẫn giao thông đã bị mất.
Nhưng chưa được sơn lại nên người đi đường cứ vô tư dừng đậu phương tiện.
Thậm chí ở một số ngã tư đèn đỏ, người điều khiển phương tiện giao thông dừng xe lấn ra gần giữa ngã tư.
Làm ảnh hưởng không nhỏ đến trật tự an toàn giao thông đô thị.
Ngoài ra, tại các điểm dừng đậu xe buýt cũng không có vạch sơn quy định dừng đỗ.
Nên các loại xe cứ mặc nhiên dừng theo ý muốn để thuận tiện cho việc đón trả khách và bốc dỡ hàng hóa.
Tình trạng vạch sơn kẻ đường bị mất tác dụng suốt thời gian dài đã gây không ít khó khăn cho lực lượng chức năng khi xử lý vi phạm giao thông. Lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi và các cái lực lượng chuyên môn đã có cái kiến nghị với Ủy ban nhân dân thành phố cũng như là hạ tầng đô thị để triển khai sơn lại các cái vạch kẻ đường để phân làn đường, luồng đường cũng như là các cái vạch dừng để cho các cái phương tiện tham gia giao thông chấp hành được tốt. Nhưng cái tình
Đó vẫn chưa được khắc phục, cho nên nó cũng gây không ít cái khó khăn cho lực lượng làm nhiệm vụ của chúng tôi trong cái công tác bắt giữ và xử lý các cái hành vi vi phạm trên.
Để tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đô thị.
Lãnh đạo thành phố Vinh cần chỉ đạo sớm triển khai sơn lại các vạch sơn kẻ đường.
Để người điều khiển phương tiện giao thông dừng đậu và đi đúng phần đường quy định.
Hạn chế thấp nhất các nguy cơ tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Phần tin tức giao thông xin được tiếp tục với một số thông tin về các vụ tai nạn giao thông mà chúng tôi vừa cập nhật.
Rạng sáng ngày 13 tháng 3, tại nút đầu nối phía bắc của tuyến đường tránh Tây Sa Huỳnh.
Với quốc lộ 1A đoạn qua huyện Đức Phổ, Quảng Ngãi đã xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Xe ô tô tải do tài xế Trần Như Gạch điều khiển.
Đến đoạn đường trên rẽ trái thì tông ngã đổ trụ biển báo và giải phân cách ở giữa đường.
Khiến xe ô tô bị lật. Rất may không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, toàn bộ hàng là trứng vịt, cút chở trên xe bị đổ ra đường bể nát.
Tổng thiệt hại ước tính ban đầu khoảng 200 triệu đồng.
Cùng ngày tại Nghệ An, xe ô tô tải chưa rõ danh tính tài xế.
Chở theo hoa quả.
Đi từ Nam ra Bắc. Khi đi đến địa bàn xã Nghi Long.
Thì bất ngờ va chạm với chiếc xe con đang lưu thông cùng chiều.
Cú va chạm làm chiếc xe con quay ngang đường.
Và bị ô tô tải này đẩy thêm một đoạn dài khoảng 10 mét rồi mới chịu dừng lại.
Tại hiện trường, chiếc xe con bị hư hỏng nặng.
Được biết tại thời điểm xảy ra tai nạn, trên xe còn có hai người.
Hơn 1.600 là số trường hợp người điều khiển phương tiện.
Vi phạm giao thông bị phòng cảnh sát giao thông Hà Nội xử lý.

thông qua hệ thống camera giám sát